Và một số biện pháp đẩy mạnh phòng chống dịch covid mười chín.
Các cơ quan trong hệ thống chính trị, các bộ ngành, các cấp, nhân dân và doanh nghiệp giữ vững bản lĩnh.
Kiên trì, kiên định, tuyệt đối không chủ quan, lơ là, mất cảnh giác và không hoang mang.
Lo sợ, mất bình tĩnh trong phòng chống dịch covid mười chín.
Cần phải tập trung lãnh đạo chỉ đạo, tổ chức thực hiện nghiêm, quyết liệt, hiệu quả.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine, tiếp cận nhanh các biện pháp điều trị, thuốc điều trị.
Đồng thời nâng cao ý thức phòng chống dịch của người dân.
Kiên quyết chống tiêu cực tham nhũng trong phòng chống dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố phối hợp chặt chẽ, có hiệu quả với các bộ ngành.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Hoàn thành trong quý I năm 2022.
Bộ Y tế chủ trì phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với các bộ ngành, các địa phương có liên quan.
Tiếp tục kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc chiến dịch tiêm chủng vaccine mùa xuân năm 2022.
An toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và thần tốc hơn nữa cho tất cả các đối tượng được tiêm ở tất cả các địa phương.
Thúc đẩy khẩn trương thực hiện hợp đồng mua vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan tăng cường hơn nữa công tác quản lý nhà nước.
Thanh tra kiểm tra về giá, chất lượng đối với các loại vaccine, thuốc, sinh phẩm, kit xét nghiệm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo chủ trì phối hợp chặt chẽ hiệu quả với Bộ Y tế, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cập nhật, bổ sung, hoàn thiện và thực hiện nhất quán các quy trình, phương án, hướng dẫn trong tổ chức dạy và học.
Chủ động phòng chống dịch COVID-19 một cách cụ thể, rõ ràng, dễ làm, dễ kiểm tra giám sát để mở cửa trường học.
Mở cửa du lịch, bảo đảm an toàn, khoa học, hợp lý, hiệu quả và phù hợp với tình hình.
Thủ tướng cũng yêu cầu các cơ quan truyền thông, báo chí phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, các bộ ngành liên quan và các địa phương.
Chủ động xây dựng các chương trình truyền thông, cung cấp thông tin, hướng dẫn kỹ lưỡng, khoa học, hợp lý.
Hiệu quả công tác phòng chống dịch covid mười chín, bảo đảm đúng chủ trương của Đảng và Nhà nước là thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 để phục hồi nhanh và phát triển kinh tế xã hội bền vững.